Nhiệt độ trên các khu vực vẫn thấp, ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mức nhiệt là từ 22 cho đến 24 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi nhiệt độ là từ 24 đến 28 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ nhỉnh hơn và giao động là từ 29 cho đến 31 độ.
Dù không trực tiếp ảnh hưởng đến miền Nam nhưng không khí lạnh cũng mang đến mưa rông trái mùa trở lại.
Cho các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên trong chiều tối và đêm qua.
Dự báo trong chiều và tối nay, những cơn mưa rông vẫn có khả năng lặp lại.
Mưa xuống mang đến một lượng nước quý giá cho các cánh đồng khô hạn ở các tỉnh thành phía Nam.
Còn trong ngày, do trời nhiều mây và có mưa sớm hơn nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Giảm xuống và phổ biến là còn 29 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ có mức nhiệt là từ 32 cho đến 35 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay ở vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, trong sáng nay tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp sáu.
Giật cấp 7, biển động.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Bình Thuận, khu vực biển từ Bình Thuận đến Trà Vinh.
Và vùng biển phía tây của Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 5 và biển động nhẹ.
Dự báo phải từ đêm nay khi khí lạnh yếu đi thì gió trên các vùng biển mới giảm dần.
Và thời tiết mới ổn định trở lại.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.